Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, các tỉnh Bắc Bộ, trong đó có Hà Nội.
Sẽ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh dẫn đến mưa vài nơi, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3.
Vùng ven biển cấp 3, cấp 4, ngoài khơi gió giật mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Theo đó, gió mùa đông bắc lần này ít gây mưa ở Bắc Bộ hơn so với đợt đầu tuần trước.
Mưa vừa mưa to diễn ra ở Trung Bộ bắt đầu từ hôm nay và kéo dài tới ngày 30 tháng 11.
Một số nơi có thể sang ngày 1 tháng 12, khu vực mưa lớn nhiều nhất khả năng xảy ra từ Quảng Bình cho tới Khánh Hòa.
Đợt rét lần này dự báo kéo dài hơn gần như cả tuần với nền nhiệt thấp hơn hẳn các đợt gió mùa đông bắc trước đây.
Nguyên nhân chính là không khí lạnh được bổ sung liên tục với tần suất 2 ba ngày một đợt.
Các tỉnh Bắc Bộ đầu tháng 12 có thể rét đậm về đêm khi nhiệt độ vùng đồng bằng giảm xuống dưới 15 độ.
Vùng núi dưới 10 độ, ban ngày trời nắng và nhiệt độ vẫn ở mức từ 22 đến 25 độ.